Cùng với lượng khách du lịch quốc tế Việt Nam tăng hàng năm.
Lượng người Việt Nam đi du lịch nước ngoài tăng trưởng liên tục, bình quân 20% một năm.
Thế nhưng một trong những vấn đề khiến các nhà làm du lịch lo ngại hiện nay.
Chính là tình trạng lợi dụng du lịch để ở nước ngoài cư trú bất hợp pháp.
Tại các hội trợ du lịch, nhu cầu mua tour quốc tế rất lớn.
Với các công ty lữ hành quốc tế uy tín, mỗi năm lượng khách quốc tế tăng đến 30.
Theo Hiệp hội Du lịch Việt Nam, trong năm 2018 đã có tới 10 triệu lượt khách Việt đi du lịch nước ngoài.
Số lượng khách du lịch nước ngoài tăng khẳng định mức sống cũng như nhu cầu tăng.
Song sự việc những du khách cố tình trốn ở lại.
Đã ảnh hưởng không nhỏ đến hình ảnh đất nước con người Việt Nam.
Gần đây nhất, Đại sứ quán Nhật Bản tại Việt Nam thông báo hủy bỏ tư cách.
Với 6 công ty du lịch Việt Nam và một công ty bị đình chỉ có thời hạn.
Dù không đưa ra lý do, nhưng theo nhiều đơn vị kinh doanh lữ hành quốc tế.
Nguyên nhân chủ yếu liên quan đến việc du khách trốn ở lại bất hợp pháp.
Để quản lý hoạt động du lịch đưa khách Việt Nam ra nước ngoài.
Nghị định 45/2019 NDCP về xử phạt hành chính trong lĩnh vực du lịch.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 8 tới.
Nếu đơn vị để khách du lịch trốn ở lại nước ngoài trái pháp luật.
Sẽ phạt tiền từ 80 triệu đồng đến 90 triệu đồng.
Hình phạt bổ sung là tước quyền sử dụng giấy phép kinh doanh hoạt động lữ hành từ 12 đến 18 tháng.
Thực sự làm để cho người khách hàng bỏ trốn thì tôi nghĩ rằng là còn phạt nặng hơn nữa. Nhưng đối với những doanh nghiệp.
Làm ăn chân chính thì tôi nghĩ rằng là cái mức độ thực sự là rất là phạt, là nặng đối với họ. Vậy thì phải làm sao mà phải phân biệt được ra.
Cái nào là cái thực sự là cái chân chính và cái không chân chính.
Phổ biến để thực hiện những nghị định này thì không phải là chỉ một vài lần.
Mà có lẽ diễn ra rất nhiều và kể cả trong quá trình làm các tình huống xảy ra.
Chúng ta có thể là điều chỉnh sửa đổi hay là bổ sung.
Làm thế nào đó cho cái hiệu quả nhất trong khi chúng ta ứng dụng luật.
Cũng như là các quy định về pháp luật để thực hiện một cái hoạt động trong một ngành du lịch.

nhưng nói về các câu hỏi của các hàng luật chúng ta cũngwritten về các câu hỏi của các hàng luật
Tinh vi để qua mặt các công ty du lịch.
Các doanh nghiệp du lịch chân chính kỳ vọng những quy định chặt chẽ.
Cụ thể từ Nghị định 45 sẽ góp phần làm trong sạch trong môi trường kinh doanh du lịch Việt Nam.